Thưa quý vị và các bạn, sau những ngày nắng nóng, miền Bắc 2 ngày nay đã có mưa rông nhiều ở vùng núi.
Khiến nguy cơ về lũ quét và sạt lở đất lại bắt đầu xuất hiện.
Đơn cử như ở khu vực bản Qua, xã Sơn Hòa, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Do mưa lớn khiến xuất hiện vết nứt núi lớn, khiến người dân phải sơ tán khẩn cấp.
Trong đêm nay và ngày mai, diện mưa ở miền Bắc còn lên nhiều nơi.
Trong đó những tỉnh như Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang.
Và phần phía Bắc của tỉnh Sơn La sẽ là những vùng có mưa vừa đến mưa to và rông mạnh.
Nên đây cũng sẽ là những tỉnh tiếp tục có nguy cơ cao xảy ra tình trạng rông sét.
Và nguy cơ lũ quét cũng như là tình trạng sạt lở đất.
Nhiệt độ ngày mai ở miền Bắc sẽ duy trì ở mức thấp, vùng núi có mức nhiệt từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Trung Du và Đồng bằng có nhiệt độ từ 32 đến 34 độ.
Đối với các tỉnh thành phố miền Trung, nóng đang trong xu hướng giảm về diện và lượng.
Trong ngày mai, nóng chỉ còn xảy ra ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Trong đó ở Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ sẽ từ 36 đến 37 độ.
Từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ là từ 35 đến 36 độ.
Do ảnh hưởng của gió Tây Nam nên mưa cũng xuất hiện nhiều hơn ở khu vực phía Nam.
Trong đêm nay, mưa vẫn xảy ra sấp xỉ nhiều nơi ở cả Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ.
Ngày mai trong khoảng thời gian từ sáng đến trưa, mưa tạm gián đoạn trên cả hai khu vực.
Chiều và tối mai mưa sẽ lại xảy ra nhiều nơi.
Trong đó các tỉnh như Kon Tum, Gia Lai, miền Đông Nam Bộ, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh.
Các tỉnh ven biển như Cà Mau, Kiên Giang và khu vực biên giới Tây Nam.
Sẽ là những vùng xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Nhiệt độ ở Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Còn ở Nam Bộ phổ biến trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Trên biển, khu vực phía Bắc và giữa Biển Đông chịu tác động của rãnh thấp Tây Bắc Đông Nam.
Có mưa rào và dông ở mức rải rác.
Trong khi đó ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Cũng có mưa rào và rông mạnh. Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.